Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, từ đêm ngày 29 đến ngày 30 tháng 8, trên địa bàn huyện Thạch Thành.
Tỉnh Thanh Hóa đã có mưa to trên diện rộng, nhiều nơi xảy ra ngập úng cục bộ.
Gây thiệt hại về hoa màu, tài sản của nhân dân.
Mưa to cục bộ đã làm mực nước hồ Tây Trác dâng mạnh, đổ về phía hạ lưu với lưu lượng lớn gây ngập lụt.
Qua thống kê của ngành nông nghiệp, đến ngày 31 tháng 8, mưa lũ trên toàn huyện đã gây ngập lụt.
Tại 43 hộ dân, hơn 1.800 hectare lúa, ngô, mía đang thời kỳ sinh thực và gần 200 hectare ao hồ.
Nuôi trồng thủy sản bị nước lũ tràn qua, hơn 300 mét đường giao thông, kênh mương bị sạt lở.
Diện tích thì hơn 3.000 coi như kể cả cây lúa mới lại coi như là nuôi cá. Cá thì cũng nuôi 2 năm thì nói thật là nuôi cá thì 2 năm bán cho nó to thì mình mới bán được tiền. Nhưng thực tế là ra thì nó tràn ngập hết ao. Chỉ có đầy sáng mai ra mờ mờ sáng thì bố con ra thì coi như là để đi căng lưới nhưng mà căng không kịp. Cái khu vực nào bị ách tắc là khơi thông dòng chảy để cho nước thoát càng nhanh càng tốt. Mục tiêu là cứu vãn được các cái diện tích lúa bị ngập mà bây giờ nó đang còn chưa kịp thối mà nó đổ. Tại huyện Thạch Thành, các xã bị thiệt hại nặng là Thành Long, Thành Tiến, Ngọc Trạo, Thành Tâm, Thành Trực.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng 19 tỷ đồng.
Trước diễn biến khó lường của thời tiết và ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Huyện Thạch Thành đã tập trung lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu.
Quả thiên tai, thực hiện trực ban 24 trên 24 giờ, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời ứng phó khi có sự cố xảy ra.